Đầu tư và nâng cấp hạ tầng kỹ thuật cảng biển và chuyển đổi số là yêu cầu tất yếu.
Để doanh nghiệp cạnh tranh, hoạt động vận chuyển hàng hóa hiệu quả.
Phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế đất nước.
Đồng thời tạo động lực thúc đẩy các hoạt động kinh tế, đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Hiện đại hóa cảng biển gắn với chuyển đổi số là yêu cầu tất yếu.
Để hướng đến phát triển cảng biển xanh và bền vững.
Cảng Đà Nẵng hiện là cảng container lớn nhất miền Trung hiện nay.
Sở hữu hơn 1.700 mét cầu bến với khả năng tiếp nhận các tàu hàng tổng hợp lên đến 70.000 DWT.
Tàu container đến 4.000 TEU và tàu khách đến 170.000 GRT.
Cùng với các thiết bị xếp dỡ và kho bãi hiện đại.
Để nâng cao hiệu quả kinh doanh, chất lượng phục vụ khách hàng.
Cảng Đà Nẵng tập trung các nguồn lực, đầu tư mở rộng hạ tầng kỹ thuật.
Ứng dụng chuyển đổi số để xây dựng hệ thống cảng.
Biển, logistics theo hướng phát triển xanh và hiện đại.
Với hệ thống Airport và Autogate được đưa vào sử dụng hiệu quả.
Đã đưa cảng Đà Nẵng trở thành cảng biển đầu tiên trong khu vực trực tuyến.
Mọi lúc, mọi nơi, nhanh chóng và hiệu quả.
Đặc biệt, thông qua việc lắp đặt các thiết bị nhận thông tin e-tractor.
Trên tất cả các xe đầu kéo để nhận tín hiệu trong dây chuyền khai thác tàu container.
Đã đảm bảo an toàn giao thông và tiết kiệm chi phí đầu tư thiết bị.
góp phần tăng năng suất khai thác tàu và đảm bảo an toàn lao động cho người công nhân.
Với việc ứng dụng phần mềm cảng điện tử đã giúp việc quản trị chính xác đến từng tác nghiệp.
Tối ưu hóa quy trình sản xuất và khai thác, giảm chi phí, nâng cao năng suất khai thác.
Cung cấp dịch vụ chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu khách hàng.
Quá trình số hóa chứng từ lưu trữ trên không gian máy chủ của cảng Đà Nẵng.
Giúp cho nhân viên, đối tác dễ dàng tra cứu và truy xuất dữ liệu.
Mỗi năm giúp đơn vị và khách hàng tiết kiệm xăng dầu hơn 2 tỷ đồng.
Đối với cảng Đà Nẵng thì chúng tôi luôn về cái định hướng phát triển, chúng tôi thì luôn phát triển xác định là mình là phấn đấu là có một cái hệ thống cảng biển là hiện đại, đồng bộ và hướng tới là cái cảng xanh. Đấy. Chúng tôi là sẽ nối dài thêm cái chuỗi dịch vụ cảng biển trong cái hệ thống cái chuỗi logistics liên quan đến cảng biển.
Nói chung để làm sao mà cái lượng hàng hóa thông qua cảng càng ngày càng được nhiều.
Để phục vụ cho cái việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như vùng, cũng như là khu vực trong khu vực, các nước trong khu vực.
Cảng Đà Nẵng đã xây dựng chiến lược chuyển đổi số giai đoạn 2020-2025.
Tầm nhìn đến năm 2030 để trở thành cảng số hóa hoàn toàn.
Bằng ứng dụng công nghệ hiện đại, tiên tiến để áp dụng vào vận hành, khai thác và quản trị.
Trong đó lấy khách hàng làm trung tâm và hướng đến mục tiêu xây dựng cảng biển phát triển xanh và hiện đại.